Các chuyên gia nói rằng COVID-19 có thể ảnh hưởng tới người bệnh lâu hơn so với thời gian nhiễm trùng cơ bản.
Chính phủ Anh đã đầu tư vào các trung tâm hậu COVID-19 trên khắp đất nước sau khi các thông tin cho rằng.
Cứ 5 người thì có tới một người mắc các triệu chứng kéo dài của virus SARS-CoV-2.
Các chuyên gia nhấn mạnh rằng các quốc gia trên toàn thế giới nên chuẩn bị sẵn sàng để đối phó với sự gia tăng gánh nặng của bệnh tim mạch.
Do tính chất mãn tính của những tình trạng này, chúng có thể sẽ gây ra những hậu quả lâu dài cho bệnh nhân.
Hệ thống y tế và có những tác động rộng rãi đến kinh tế và tuổi thọ, các chuyên gia cảnh báo.
Giáo sư Paul Hull, giáo sư y khoa tại Đại học East Anglia, Anh cho biết, nhiều khả năng nguy cơ mắc các vấn đề tim mạch sẽ giảm dần theo thời gian.
Giáo sư Hunt nói với The Telegraph.
Điều này giống như hút thuốc, khi bạn hút thuốc, một số nguy cơ nhất định sẽ gia tăng, nhưng nguy cơ giảm vào năm sau khi bạn ngừng hút.
Chúng tôi không biết sự gia tăng nguy cơ về tim mạch này sẽ kéo dài bao lâu.
Như vậy, có thể những người tiêm vaccine sẽ.
Ít có nguy cơ gặp những biến chứng này hơn người không tiêm, nhưng vẫn chưa có bằng chứng chắc chắn cho điều này.